Phiên tòa xét xử vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần Nghe nhìn toàn cầu AVG.
Bước vào giai đoạn các bị cáo nói lời sau cùng.
Hầu hết các bị cáo đều gửi lời xin lỗi đến Đảng, Nhà nước, đến đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, đến nhân dân.
Vì những sai phạm đáng tiếc mà các bị cáo đã gây ra.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son, cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đã xin lỗi hội đồng xét xử.
Xin lỗi đại diện Viện Kiểm sát do đã nhất thời không vượt qua được chính mình.
Tại phiên tòa đã thay đổi lời khai, rất mong hội đồng xét xử và đại diện viện kiểm sát lượng thứ.
Và xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Đánh giá cao về Mobifone là doanh nghiệp viễn thông đầu tiên của đất nước.
Là một trong những doanh nghiệp thuộc tốp đầu, đóng góp nhiều cho ngân sách nhà nước.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son cho rằng thành công của Mobifone không chỉ là của cán bộ nhân viên Mobifone.
Mà còn có nhiều công lao đóng góp của những cán bộ chủ chốt đang ngồi tại phòng xét xử này.
Bị cáo Nguyễn Bắc Son đã đề nghị hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Là các nguyên cán bộ của Mobifone.
Nói lời sau cùng trước tòa, bị cáo Trương Minh Tuấn đã thấy rõ trách nhiệm của mình.
Nhận thức rõ những sai phạm của mình.
Tuy chưa biết rõ mức án cho bị cáo sắp tới mà hội đồng xét xử sẽ tuyên.
Song bị cáo Tuấn cho rằng mức án đó là xứng đáng với những gì mà bị cáo đã gây ra.
Qua phiên tòa này, cựu Bộ trưởng mong muốn cơ quan liên quan hoàn thiện hơn hệ thống quy định pháp luật.
Sự phối hợp giữa các cơ quan quản lý nhà nước về hướng dẫn thực hiện dự án và quy chế làm việc.
Bị cáo Tuấn mong hội đồng xét xử xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Các bị cáo khác đều xin hội đồng xét xử bao dung, xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Bị cáo Phạm Nhật Vũ do đang nằm viện nên đã gửi đơn đến hội đồng xét xử xin được vắng mặt tại phiên tòa, kể cả hôm tuyên án.